Đề nghị tất cả địa phương xem xét nâng cao năng lực xét nghiệm, hoàn thiện quy trình cách ly người nhập cảnh đã tiêm phòng vaccine covid mười chín.
Đây là nội dung được tập trung bàn thảo tại cuộc họp Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch diễn ra vào chiều ngày hôm qua, ngày 8 tháng 6.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chủ trì cuộc họp.
Để đề phòng trường hợp dịch bệnh lây lan trên diện rộng, Bộ Y tế đang khẩn trương thực hiện hướng dẫn tự lấy mẫu xét nghiệm.
Thúc đẩy xem xét sinh phẩm sử dụng mẫu nước bọt, đặc biệt tiếp cận công nghệ xét nghiệm sinh học với quang học kết hợp với trí tuệ nhân tạo.
Trước nhu cầu của hơn 104.000 người muốn trở về nước và đón chuyên gia nước ngoài về Việt Nam, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu khẩn trương hoàn thiện quy trình khép kín.
Theo đó, người nhập cảnh đã tiêm vaccine sẽ được xét nghiệm để khẳng định, nếu đạt yêu cầu sẽ cách ly tập trung 7 ngày, sau đó tự về nơi cách ly tại nơi cư trú. Đặc biệt là phải thực hiện nghiêm quy định.
Ban chỉ đạo nhận định.
Trong đợt dịch lần này, nếu như các nơi kiểm soát tốt thì trong tháng 6 có thể dập xong, nhưng không thể hết sạch như trước đây.
Cả thế giới cũng như vậy.
Trước mắt tiêm vaccine cũng chưa thể miễn dịch cộng đồng ngay nên chúng ta luôn phải thực hiện tinh thần là 5K.
Về tình hình dịch bệnh, báo cáo của Bộ Y tế cho biết cho tới thời điểm này, tình hình dịch bệnh trong nước cơ bản đã được kiểm soát.
Bộ Y tế nhận định trong những ngày tới tại Bắc Giang, Bắc Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh có thể sẽ tiếp tục ghi nhận thêm các ca mắc mới do nhiều trường hợp đã bị phơi nhiễm trước đây.
Hầu hết đã được cách ly hoặc trong khu vực phong tỏa.
Số ca mắc mới bắt đầu có xu hướng chững lại.
Cũng theo Bộ Y tế, sẽ vẫn có thể ghi nhận một số trường hợp mắc đơn lẻ tại một số địa phương khác từ những người nhập cảnh trái phép hoặc từ những trường hợp có tiếp xúc với ca bệnh tại một số ổ dịch cũ.
Ban chỉ đạo lưu ý các địa phương như Bắc Ninh, Bắc Giang và thành phố Hồ Chí Minh cần tiếp tục huy động toàn bộ lực lượng đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch.
Chú trọng ở mức cao nhất công tác giám sát, phát hiện tại cộng đồng và đảm bảo an toàn cao nhất đối với các khu công nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh.